Thưa quý vị, trong quá trình đô thị hóa nhanh, thiếu bền vững kéo theo nhiều vấn đề về dân sinh xã hội.
Gây ảnh hưởng tới chất lượng cuộc sống như kẹt xe, ô nhiễm khói bụi, tình trạng rác thải tràn lan.
Khiến người dân đô thị phải quay trong guồng phát triển đó.
Với mong muốn đóng góp trong hoạt động bảo vệ môi trường, năm 2000.
Một nhóm các bạn trẻ đã thành lập nhóm Sài Gòn Compass, La Bàn Sài Gòn.
Việc xử lý rác thải sinh hoạt là một thách thức đối với các cơ quan chức năng tại các thành phố lớn.
Bởi thiếu công nghệ phù hợp cũng như nhận thức của người dân về rác thải sinh hoạt và tác động tiêu cực của chúng còn thấp.
Người dân cũng không biết cách đóng góp như thế nào để giúp giảm thiểu nguồn ô nhiễm kể trên.
Những điều này thôi thúc nhóm mở khóa học Chuyện rác Sài Gòn.
Cái việc này, cái ý tưởng đến là tại vì khi mà thành phố Hồ Chí Minh triển khai về cái chương trình mà phân loại rác tại nguồn.
Thì mình luôn gặp cái ý kiến những người dân bảo.
Là bây giờ khó phân loại rác quá rồi chuyển lên thì là cũng xe cũng để chung rồi vân vân, có rất là nhiều cái khó khăn.
Thành phố thì rất là cố gắng nhưng mà nó cũng không thể chỉ cố gắng một chiều được.
Thì nên bên bên mình có thể tiếp xúc với những cái người thanh niên và những cái người trẻ và họ cũng thích.
Thì bên mình muốn hướng tới họ cùng tham gia những hoạt động có ích để hỗ trợ cho cái việc là họ hiểu vì sao cần phân loại rác.
Chuyện rác Sài Gòn.
Thì nó là một cái ý tưởng về khóa học về truyền thông về môi trường.
Nhưng mà nó mở ra là cho người dân.
Và thực hiện bởi người dân luôn, chứ nó không phải là ví dụ như chỉ cho các chuyên gia không.
Đã có khoảng 30 bạn trẻ tuổi từ 13 đến 35 tham gia vào khóa học tạo môi trường học tập đa chiều về rác thải.
Cũng như những kỹ năng truyền thông và hành động dọn rác thực tế tại những điểm nóng môi trường.
Bằng trải nghiệm thực tế, cảm nhận trực tiếp về công việc của những công nhân môi trường hàng ngày.
Dọn dẹp trên các con kênh, làm đẹp cho thành phố, giúp các bạn trẻ thay đổi ý thức bản thân.
Trước đây thì em không có quan tâm đến vấn đề môi trường.
Nhưng mà từ sau khi tham gia một cái tổ chức phi lợi nhuận về giúp đỡ cho xã hội.
Thì em bắt đầu quan tâm tới vấn đề môi trường nhiều hơn.
Và em biết qua cái khóa học này cũng là nhờ từ cái tổ chức của em.
Tại vì nhờ mọi người trong tổ chức chia sẻ.
Sau cái khóa học này thì điều đầu tiên là em được lan truyền cái tinh thần yêu môi trường của mọi người.
Tại vì em cảm thấy là nó quá mãnh liệt đi và nó ảnh hưởng ít nhiều tới em.
Và sau đó thì em cũng biết được thêm những cái phương thức để mà mình khi mà truyền thông tới môi trường thì mình phải làm cái gì đó.
Tại vì cái vấn đề này cũng là cái vấn đề nhức nhối và khó.
Nên là sau khi học thì em biết được những cái nào mình cần nói.
Những cái nào mà mình cần tránh khi mà mình truyền thông về môi trường.
Những cái khó khăn của các đơn vị thu gom xử lý rác thải tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như là những cái khó khăn của người dân khi mà họ thực hiện phân loại xử lý rác thải.
Và từ góc độ truyền thông thì khi mà truyền thông thì mình phải đứng từ nhiều góc độ.
Để.
Có những cái hướng tiếp cận khác nhau và phù hợp.
Sau khóa học, đã có hơn 1.000 bức ảnh được chụp và nhiều phóng sự ngắn được trưng bày và giới thiệu.
Hơn 2,5 tấn rác đã được học viên dọn dẹp trên các kênh rạch trong thành phố.
Khóa học đã trang bị cho mình những cái kỹ năng để truyền thông như là chụp ảnh.
Làm phim, làm phóng sự, phỏng vấn.
Và ngoài ra thì mình còn biết được những cái thông tin về vấn đề rác thải rắn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và những cái khó khăn của các bên khi mà triển khai.
Phân loại xử lý rác thải rắn.
Không chỉ giúp các bạn trẻ truyền thông về môi trường.
Sài Gòn Compass còn hướng tới hỗ trợ hoạt động cho các dự án về môi trường và phát triển bền vững.
Các dự án cộng đồng bền vững tại Tp hcm với đầy đủ các tài liệu.
Tạo một không gian cộng đồng để các tổ chức cùng chia sẻ nơi làm việc.
Và kết nối với nhau, hỗ trợ nhau cùng hành động.
Chung tay xây dựng môi trường giáo dục bền vững trong năm 2020 và những năm tiếp theo.